Liên quan tới vụ cháy trung cư mini ở quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội khiến 56 người tử vong và 37 người bị thương.
Công an tp Hà Nội đã khởi tố 6 cựu cán bộ công an thanh tra xây dựng với cáo buộc thiếu trách nhiệm.
Trong số 6 người bị khởi tố, cơ quan công an đã bắt tạm giam 3 người.
Trước đó, chủ sở hữu của trung cư cũng đã bị khởi tố tạm giam 4 tháng để điều tra về hành vi vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Theo giấy phép xây dựng được cấp, đây là công trình nhà ở riêng lẻ 6 tầng.
Tuy nhiên, chủ đầu tư đã xây dựng thành trung cư mini cao 10 tầng, chia thành 45 căn hộ để bán.
Đêm ngày 12 dạng sáng ngày 13 tháng 9 năm 2023 thì xảy ra vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa phát hiện và bắt quả tang nhiều vụ mua bán tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào chiều ngày 28 tháng 1, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ trong nhà của Huỳnh Lai.
Trú tại quận Ngũ Hành Sơn khoảng 1 viên thuốc lắc, 0,5 kg ketamin.
Đấu tranh mở rộng, các trinh sát tiếp tục bắt giữ Nguyễn Quang Trường, người nhận ma túy để cất giấu và mang đi tiêu thụ giúp Lai, thu giữ hai gói ketamin.
Đến dạng sáng ngày 29 tháng 1, tại một khách sạn thuộc quận Sơn Trà, lực lượng công an bắt quả tăng 5 đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ thuốc lắc và ketamin cùng nhiều tăng vật liên quan.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Khánh Hòa đang củng cố hồ sơ để xử lý hai đối tượng trú tại thành phố Nha Trang.
Về hành vi tàng trữ, mua bán, vận chuyển trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Vào chiều ngày 30 tháng 1, lực lượng công an tiến hành kiểm tra và phát hiện đối tượng là nữ giới 30 tuổi đang chuẩn bị 8 kiện hàng.
Bên trong có chứa 7 kg đạn và một linh kiện lắp ráp súng để đưa cho đơn vị vận chuyển.
Đối tượng khai nhận số đạn và súng trên là do chồng của mình tự chế tạo để bán.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, tổ công tác phát hiện nhiều bộ phận linh kiện của súng, 36 hộp đạn trì.
Các loại cùng nhiều máy móc để chế tạo súng. Những linh kiện này các đối tượng mua trên mạng, còn đạn trì thì tự sản xuất.
Vào ngày hôm qua, Hội đồng tiêu hủy vũ khí công cụ hỗ trợ huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam đã tổ chức tiêu hủy vũ khí.
Vật liệu nổ công cụ hỗ trợ và pháo đã tiếp nhận và thu hồi trong nhân dân và các nguồn xử lý khác.
Cụ thể, hội đồng tiêu hủy đã kiểm tra phân loại toàn bộ số vũ khí công cụ hỗ trợ và tiến hành tiêu hủy.
Vũ khí công cụ hỗ trợ các loại, gần 500 bệ pháo, quả pháo và nửa cân thuốc pháo.
Theo đúng quy trình thủ tục và có sự giám sát của lực lượng chức năng.
Thời gian tới, công an huyện Kim Bảng sẽ tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền với quyết tâm không để tiếng pháo nổ trên địa bàn.
Trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Trần Anh Lạc trú tại quận 12 tp hcm có hành vi vi phạm quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất.
Tỉnh Đồng Nai khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 tháng.
Ngày 16 tháng 1, Công an huyện Thống Nhất phối hợp kiểm tra nơi ở của Trần Anh Lạc ở xã Tây Kiệm.
Phát hiện 424 kg mỡ lợn chưa qua chế biến có dấu hiệu hư hỏng.
Hai can nhựa chứa mỡ nước có tổng trọng lượng 550 kg và gần 190 kg tóp mỡ.
Lạc khai nhận mua mỡ lợn trôi nổi có dấu hiệu dịch bệnh về chế biến để bán cho các đầu mối.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra các quyết định.
Bổ sung quyết định khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với 22 bị can trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC, công ty cổ phần chứng khoán BOS.
Công ty cổ phần xây dựng FLC Faros và các công ty có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã điều tra làm rõ sai phạm của 22 đối tượng.
Nguyên là lãnh đạo công ty cổ phần xây dựng Pharos.
Các công ty thuộc tập đoàn FLC, công ty kiểm toán và người thân của Trịnh Văn Quyết.
Có hành vi đồng phạm, có hành vi giúp sức tích cực cho Trịnh Văn Quyết.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua việc nâng khống vốn điều lệ của công ty cổ phần xây dựng FLC Pharos.
Từ 1,5 tỷ đồng lên 4.300 tỷ đồng, tương ứng với 430 triệu cổ phần.
Niêm yết trên sàn chứng khoán HOSE, bán chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư.
Ngày 28 tháng 1 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định.
Bổ sung quyết định khởi tố bị can, quyết định khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam.
Cấm đi khỏi nơi cư trú, khám xét chỗ ở, nơi làm việc của 22 bị can cùng về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản. Trong đó có Doãn Văn Phương, nguyên tổng giám đốc tập đoàn FLC.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng Pharos. Trịnh Văn Đại.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Xây dựng Pharos.
Đỗ Như Tuấn, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Xây dựng Pharos, Trần Thế Anh.
Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn FLC. Các quyết định, lệnh tố tụng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn theo quy định pháp luật.
Mua bán trái phép 30.000 viên ma túy tổng hợp, một đối tượng vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Sơn La bắt quả tang.
Vào lúc 9 giờ 45 phút sáng ngày hôm qua tại bản Phục, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Lực lượng phòng chống ma túy Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với Chi cục Hải quan tỉnh Sơn La.
Bắt quả tang đối tượng Lò Văn Khuyến, chú tại huyện Sông Mã, thu giữ 30.000 viên ma túy tổng hợp và một xe máy.
Hiện vụ việc đang được Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La và các lực lượng tiếp tục điều tra làm rõ.
Mặc dù đã có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Nhưng Đỗ Thị Bích sinh năm 1994, trú tại huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An vẫn ngựa quen đường cũ.
Tiếp tục đột nhập nhà dân để trộm tài sản. Đối tượng này vừa bị công an huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Theo đó, trong những ngày cuối tháng 12 năm 2023 và đầu tháng 1 năm 2024, lợi dụng lúc chủ nhà đi vắng.
Bích đã nhiều lần đột nhập vào nhà một số người dân tại huyện Nghĩa Đàn.
Thực hiện hai vụ trộm với số tiền là 80 triệu đồng và ba điện thoại di động.
Sau thời gian dài theo dõi, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Đỗ Thị Bích bị công an huyện Nghĩa Đàn bắt giữ.
Khám xét chỗ ở của Bích, cơ quan công an đã thu giữ 45 triệu đồng tiền mặt.
Ba điện thoại di động, một xe máy, một thẻ ATM. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Công an huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình đã tập trung lực lượng thực hiện tốt các mặt công tác.
Đấu tranh phòng chống tội phạm theo kế hoạch và mục tiêu đã đề ra.
Và từ đó tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được giữ vững ổn định.
Đây là các đối tượng trong vụ đánh bạc bằng hình thức đánh liêng mà đội hình sự công an huyện Nho Quan.
Tỉnh Ninh Bình bắt quả tang ngày 24 tháng 1 năm 2024 tại xã Phú Lộc.
Lực lượng công an thu giữ tại chiếu bạc số tiền 13.370.000 đồng.
Một bộ bài 52 quân và một điện thoại di động.
Với quyết tâm kiềm chế và giảm tội phạm, công an huyện Nho Quan đang nỗ lực giải quyết.
Các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự nổi lên, không gây bức xúc trong nhân dân.
Các cái loại tội phạm nó thường diễn ra vào cái dịp cuối năm này, đó là cái tội phạm trộm cắp tài sản.
Các cái trụ sở ngân hàng rồi cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý.
Và đặc biệt là cái tội phạm đánh bạc và mua bán tàng trữ pháo. Cho nên.

các loại tội phạm thường diễn ra vào dịp cuối năm này đó là tội phạm đánh bạc và mua bán tàng chữ pháo
Công an huyện triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh xử lý cương quyết đối với các loại tội phạm như tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản, tội phạm về ma túy, tội phạm liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và các hành vi vi phạm về pháo, vũ khí, vật liệu nổ để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, giúp nhân dân vui xuân đón Tết cách an toàn.
Trong năm 2023, Công an huyện Nho Quan đã triển khai đồng bộ các biện pháp công tác để phòng ngừa và đấu tranh với tội phạm, vi phạm pháp luật. Tội phạm về trật tự xã hội giảm 8% so với năm 2022. Bắt khởi tố 11 vụ, 34 đối tượng phạm tội đánh bạc, 38 vụ 41 đối tượng phạm tội về ma túy, 4 vụ 5 đối tượng phạm tội về kinh tế, lập hồ sơ đưa 47 đối tượng đi cai nghiện bắt buộc.
Để đảm bảo tốt an ninh trật tự trước, trong và.
Sau Tết Nguyên đán 2024, Công an huyện Nho Quan đã tham mưu cho cấp ủy, chính quyền các cấp ban hành các chỉ thị, nghị quyết và kế hoạch để chỉ đạo các ngành, các cấp tăng cường công tác phòng ngừa và đấu tranh đối với tội phạm.
Hai là đẩy mạnh công tác tuyên truyền phòng chống tội phạm, đặc biệt là phòng chống các hành vi vi phạm về pháo, vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Với những biện pháp nghiệp vụ cùng công tác đấu tranh quyết liệt trên mặt trận phòng chống các loại tội phạm, đẩy mạnh phong trào quần chúng tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc, tin tưởng rằng Công an huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình sẽ thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, bảo đảm an toàn tuyệt đối để nhân dân yên tâm đón Tết trong không khí vui vẻ.